Tại trụ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã diễn ra buổi họp báo giới thiệu.
Ngày hội Văn hóa Dân tộc Giao toàn quốc lần thứ nhất và lễ hội Thành Tuyên tại tỉnh Tuyên Quang năm 2015.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức đã thông báo nội dung chương trình cụ thể của lễ hội.
Theo đó, từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10 năm 2017, tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Sẽ tổ chức Ngày hội Văn hóa Dân tộc Giao toàn quốc lần thứ nhất năm hai nghìn.
Nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa nghệ thuật của dân tộc Dao, của tỉnh Tuyên Quang nói riêng và cả nước nói chung.
Đặc biệt là Ngày hội Văn hóa Dân tộc Giao toàn quốc được tổ chức cùng sự kiện lễ hội Thành Tuyên.
Đây cũng là dịp để tỉnh Tuyên Quang giới thiệu với nhân dân trong nước và quốc tế về hình ảnh miền đất.
Con người, lịch sử, văn hóa và các giá trị di sản đặc sắc của quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, trung tâm thủ đô kháng chiến.
Chương trình hứa hẹn là địa điểm tham quan, khám phá, trải nghiệm những hoạt động văn hóa thú vị, độc đáo cho du khách thập phương và nhân dân trong tỉnh trong dịp lễ rằm Trung thu.